Thưa quý vị, đã phát hiện thêm một chất phụ gia mới có khả năng gây ung thư có tên là vàng ô, được sử dụng trong chăn nuôi.
Đây là phát biểu được thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra trong cuộc họp báo thường kỳ tháng 10.
Cho thấy diễn biến phức tạp của tình hình an toàn thực phẩm trong thời gian gần đây, bất chấp nỗ lực ngăn chặn của cơ quan chức năng.
Ông Phạm Tiến Dũng, trưởng phòng thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Trong đợt thanh tra về chất cấm diễn ra cuối tháng 8 vừa qua, đoàn thanh tra đã phát hiện một số cơ sở sử dụng chất vàng ô để nhuộm màu cho thức ăn chăn nuôi.
Chủ yếu là thức ăn cho gà.
Vàng ô vốn là loại hóa chất nhập khẩu dùng trong công nghiệp nhuộm vải và xây dựng.
Chủ cơ sở chăn nuôi lấy chất này trong ve quét tường, trộn vào thức ăn chăn nuôi, đặc biệt là thức ăn cho gà.
Vàng ô không phân hủy mà tồn dư trong cơ thể vật nuôi.
Khi con người sử dụng vật nuôi làm thức ăn, vàng ô sẽ tích tụ lại, gây nguy cơ ung thư cao.
Năm 2014, chất vàng ô cũng đã được phát hiện sử dụng.

Hiện nay là cái chất này là trong cái thử nghiệm trên động vật là cũng gây ung thư đối với động vật thử nghiệm. Đây là một cái thông tin mới. Mà cái này thì chúng tôi đã có cái đề nghị và Thứ trưởng Tuấn ký một cái văn bản là phải tìm cái phương pháp kỹ thuật để phát hiện cái chất này. Bởi vì cái chất này là khi đoàn kiểm tra là có cái thùng.
Nhưng mà nếu người ta cho vào thức ăn rồi thì cái phương pháp phát hiện là phải tìm được. Về việc.
Đẩy mạnh phát hiện chất cấm trong chăn nuôi.
Cục Chăn nuôi cho biết sắp tới sẽ đưa vào sử dụng đại trà que phát hiện chất cấm nhanh.
Có khả năng phát hiện chất cấm qua đường nước tiểu với nồng độ rất thấp và độ chính xác cực cao.
Điều này có thể giúp tăng khả năng phát hiện và tố giác việc sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Kể cả ở những vùng đặc biệt.
Thì cái que thử này cho phép chúng ta là trong 5 phút thôi.
Đấy, chúng ta có thể nhỏ cái nước tiểu của cái gia súc có sử dụng chất cấm. Nếu sau 5 phút mà.
Cái vật chất kềm không mất đi. Đấy, thì có nghĩa là có chất tốt. Đấy. Thế nên là cái này thì giúp chúng.
Làm rất là nhanh. Đấy.
thì có nghĩa là có chất cấm

làm ngay trong nội trường nuôi

Nơi đó chúng ta rất khó có phòng thí nghiệm.
Tôi cho đây là những cái mà sẽ là một hỗ trợ rất là tích cực về vấn đề kỹ thuật phát hiện các chất cấm. Thì. Tiếp tục tăng cường.
về vấn đề phát hiện chất cấm
một kết quả thành công

thanh tra bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn
Đã tiến hành phạt 3 doanh nghiệp.
Bao gồm công ty thuốc thú y Khoa Nguyên.
Quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Công ty thuốc thú y thủy sản Cường Phát.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Âu Mỹ.
Huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tổng số tiền 1 tỷ 252 triệu đồng.
Vì hành vi sản xuất thức ăn chăn nuôi bổ sung chất cấm.
Và sản xuất thuốc thú y và thức ăn chăn nuôi ngoài danh mục.